Thưa quý vị, những ngày qua, tình hình mưa lũ nghiêm trọng đã và đang gây nhiều thiệt hại về người và tài sản tại các địa phương khu vực miền Trung.
Tính đến chiều tối ngày hôm qua 15 tháng 11, mưa lũ đã làm 2 người chết, 3 người mất tích tại Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Ngập lụt, sạt lở đất tại nhiều tỉnh thành phố thuộc khu vực Trung Bộ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa to đến rất to đã làm lũ trên các sông Hương, sông Bồ vượt mức báo động 3, gây ngập lụt nhiều khu vực.
Các tuyến đường lớn ở thành phố Huế bị ngập sâu, nhiều nơi ngập hơn 1 mét.
Đến thời điểm này, vẫn còn 8 huyện, thị xã, thành phố bị ngập từ 0,3 đến 1,5 mét.
Mưa lớn làm tê liệt tuyến đường sắt Bắc Nam tại nhiều đoạn.
Mưa lũ cũng làm 6 thôn bản bị chia cắt tại xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tại tỉnh Quảng Trị, hơn 1.300 ngôi nhà bị ngập, tập trung ở hai huyện Hải Lăng, Cam Lộ và thành phố Đông Hà.
Mưa cũng gây ngập lụt cục bộ một số khu vực và tuyến đường, ngầm tràn, làm chia cắt giao thông như ngầm tràn Ba Lòng, cầu tràn A Ngo, A Bung, ngầm tràn Tà Rụt, A Ngo, ngầm tràn A Rồng Trên, ngầm tràn A Đeng.
Hiện ba huyện Đắk Rông, Triệu Phong, Hải Lăng vẫn bị ngập từ 0,2 đến 1 mét.
Lũ trên các sông khu vực tỉnh Quảng Trị đang lên, tiềm ẩn nguy cơ ngập úng cục bộ vùng thấp trũng, ven sông suối.
Các ngầm tràn qua khe suối ở khu vực miền núi, ngập lụt vùng thấp trũng hạ lưu sông Bến Hải, sông Hiếu, sông Thạch Hãn và sông Âu Lâu.
Mưa to cùng với lượng nước đổ về từ thượng nguồn khiến vùng trũng thấp thành phố Hội An, Quảng Nam bị ngập sâu trong nước.
Tại tỉnh Khánh Hòa, mưa to và rông khiến tuyến đường quốc lộ 1 đi qua địa bàn thành phố Cam Ranh bị ngập sâu từ 0,5 đến 0,8 mét.
Tại Quảng Ngãi, trên tuyến tỉnh lộ DT 626 từ thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà đi xã Hương Trà, huyện Trà Bồng đã có 7 điểm sạt lở núi, ta luy, đất đá vùi lấp mặt đường.
Mưa lớn là 1.500 mét khối đất đá từ trên đồi cao tràn xuống lòng đường, chia cắt tuyến đường này, khiến người dân và các phương tiện không thể lưu thông qua khu vực.
Cho đến sáng nay 16 tháng 11, nước sông Hương Thừa Thiên Huế đang rút sau khi đạt đỉnh 4,33 mét.
Tuy nhiên, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế khuyến cáo người dân chưa nên hạ đồ đạc xuống vì nguy cơ tái ngập có thể xảy ra.
Vâng thưa quý vị, trong sáng ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã ngớt mưa, trời đã hửng nắng.
Và tại trung tâm thành phố Huế thì nước đã rút dần, chỉ còn tình trạng ngập lụt tại một số tuyến đường.
Người dân thì cũng đã bắt đầu dọn dẹp nhà cửa và đẩy bùn đất ra ngoài.
Tương tự tại hạ nguồn sông Bồ ở các xã vùng trũng huyện Quảng Điền.
Nước lũ thì cũng đang bắt đầu rút dần, tuy nhiên vẫn còn tình trạng ngập lụt ở 11 xã thị trấn.
Trên quốc lộ 1A vẫn còn ngập đoạn qua thành phố Huế, huyện Phú Lộc, nhưng phương tiện có thể lưu thông.
Bến xe trung tâm thành phố trong ngày hôm nay thì cũng đã hoạt động bình thường trở lại.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khuyến cáo người dân không nên sớm hạ đồ đạc xuống thấp.
Vì trong ngày hôm nay và ngày mai 17 tháng 11, mực nước sông Hương có thể dâng cao do trên địa bàn vẫn còn mưa lớn.
Học sinh trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục được nghỉ học trong ngày hôm nay đến khi có thông báo mới.